Ngày hôm nay thì một phóng viên của hãng AFP cho biết một nhà máy quân sự của Ukraine ở ngoại ô Kiev.
Chuyên sản xuất tên lửa đã bị phá hủy do một phần do hoạt động không kích của Nga vào đêm qua.
Cùng ngày, hãng thông tấn TASS dẫn lời các nhà chức trách khu vực Belgorod cho biết.
Hơn 20 tòa nhà và một trường học bị hư hại do Ukraine pháo kích vào một ngôi làng ở Belgorod trước đó một ngày.
Trong khi đó, Ukraine cho hay 7 người đã thiệt mạng và hơn 20 người bị thương.
Khi lực lượng Nga tấn công các xe buýt chở dân thường từ miền đông bị chiến tranh tàn phá của Ukraine.
Cũng trong ngày 15 tháng 4, Ukraine cho biết đã trao đổi một số binh sĩ bị bắt giữ với Nga.
Tại tỉnh Kherson, miền nam Ukraine.
Trước đó vào ngày 14 tháng 4, Ukraine thông báo đạt được một thỏa thuận mới với Nga về trao đổi tù nhân.